Lượng khách đến Côn Đảo tăng mạnh hàng năm không chỉ tạo sức ép lớn đến hệ thống hạ tầng của huyện đảo.
Mà còn gây ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường và sự phát triển bền vững của địa phương.
Đây thật sự là bài toán khó cho tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trong việc điều chỉnh quy hoạch.
Cũng như hoạch định các chính sách phát triển cho huyện đảo này.
Theo quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Côn Đảo được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt năm 2015.
Thì mục tiêu đến năm 2030, Côn Đảo sẽ là điểm du lịch sinh thái biển đảo và văn hóa lịch sử tâm linh.
Chất lượng cao, đón khoảng 300.000 lượt khách mỗi năm với 40% là khách quốc tế.
Tuy nhiên, qua thống kê của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, 6 tháng đầu năm 2015.
Côn Đảo đã đón hơn 153.000 lượt khách. Dự kiến cả năm 2018 sẽ đón khoảng 300.000 lượt khách.
Như vậy, lượng khách đến với Côn Đảo đã vượt so với quy hoạch đề ra trước 10 năm.
Chúng tôi cũng đang rất là lo lắng.
Lo lắng ở cái chỗ là cái thứ nhất là chắc chắn rằng là tới năm 2019 hoặc chậm lắm là tới năm 2020.
Là cái số lượng du khách đến Côn Đảo đã đạt và vượt so với cái quy hoạch Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt.
Như thế thì cái hạ tầng về du lịch ở Côn Đảo để phục vụ cho du khách thì phát triển có thể là nó chưa có đáp ứng được cái nhu cầu. Đặc biệt.
Đó là cái vấn đề về cung cấp điện, cung cấp nước, xử lý nước thải, xử lý rác thải và các cái hạ tầng thiết yếu khác.
Sự gia tăng ồ ạt khách du lịch đến Côn Đảo đang tạo sức ép nặng nề lên hệ thống hạ tầng.
Nhất là hệ thống điện nước và công tác xử lý môi trường, rác sinh hoạt trên đảo.
Đặc biệt, vườn quốc gia Côn Đảo với hệ động thực vật phong phú, cùng hệ sinh thái biển, đảo của cả một quần thể khu vực Côn Đảo.
Sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng do ô nhiễm môi trường cùng những tác động tiêu cực do con người gây ra.
Những năm gần đây thì Côn Đảo thu hút cái lượng khách khá đông và hàng ngày bây giờ đã khai thác được khoảng hơn 10 chuyến bay.
Rồi có 3-4 chuyến tàu từ miền Tây Sóc Trăng, hãng tàu Sóc Đông ra, lượng khách đến Côn Đảo rất đông.
Nó cũng góp phần cho cái việc hỗ trợ tăng trưởng để phát triển kinh tế của địa phương, thúc đẩy cái ngành du lịch dịch vụ phát triển.
Bên cạnh đó, cái mặt trái của nó thì.
Khách đến đông thì nó cũng có những cái áp lực trong cái việc vấn đề bảo tồn.
Trước những áp lực rất lớn về sự quá tải của lượng khách du lịch đến Côn Đảo.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chỉ đạo các sở ngành địa phương khẩn trương xây dựng kế hoạch, giải pháp.
Nhằm hỗ trợ huyện Côn Đảo xử lý những hệ lụy do sự phát triển của du lịch.
Tuy nhiên, với việc các hãng tàu vẫn đang tiếp tục đăng ký mở các tuyến từ Vũng Tàu và các tỉnh miền Tây Nam Bộ ra Côn Đảo như hiện nay.
Thì mọi giải pháp của địa phương đều chỉ có tính chất tạm thời.